Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 135 năm 2018, sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 46 năm 2017 của Chính phủ.
Quy định về điều kiện đầu tư và hoạt động trong lĩnh vực giáo dục, trong đó sửa đổi bổ sung điều kiện thành lập và hoạt động nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập.
Cụ thể, điều kiện thành lập và hoạt động nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập gồm có giáo viên đạt trình độ chuẩn theo quy định.
Có phòng nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục trẻ em an toàn.
Diện tích phòng nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục trẻ em bảo đảm ít nhất 1,5 m2 cho một trẻ em.
Có chỗ chơi, có hàng rào và cổng bảo vệ an toàn cho trẻ em.
Những nơi có tổ chức ăn cho trẻ em phải có bếp riêng, an toàn, bảo đảm phòng chống cháy nổ và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Có đủ nước sạch dùng cho sinh hoạt và đủ nước uống hàng ngày cho trẻ em.
Về trang thiết bị đối với một nhóm trẻ độc lập, tối thiểu cần có chiếu hoặc thảm ngồi chơi.
Giường nằm, chăn, gối, màn để ngủ, dụng cụ đựng nước uống, đồ dùng, đồ chơi và giá để khăn và ca.
Cốc, có đủ bô đi vệ sinh và tài liệu phục vụ hoạt động chơi và chơi tập có chủ đích.